Trung bình á thì chúng ta uống nước thì khoảng từ 1,5 lít đến 2 lít, cũng tùy theo cái hoạt động của.
Chúng ta. Thí dụ ngày nào chúng ta tập luyện như hồi nãy ý của cô Đào hoặc là bác sĩ Phước có.
Nói vấn đề tập luyện cũng tương đối là quan trọng. Giả sử chúng ta hôm đến tập luyện tại nhà đi. Chúng.
Ta có đổ mồ hôi chúng ta cũng phải bổ sung thêm nước. Nhưng mà trung bình thì khoảng trong khoảng.
Như thế. Dĩ nhiên chúng ta cũng xét một số bệnh lý đặc biệt, nhưng mà tôi đang nói người bình thường. Thứ hai á, là.
Quan đến cái thành phần dinh dưỡng á, thì thực ra đó thì chúng ta nếu mà chúng ta gọi là để dễ tính á, thì.
Giả sử cân nặng chúng ta trước đang ổn định thì chúng ta cố gắng tiếp tục duy trì cái chế độ ăn đó. Thì thông.
Thường á, nhu cầu chúng ta với một bữa ăn với một người như thế mà năng lượng có thể là khoảng từ 1.
Đến 2000 kilocalo. Do đó một bữa ăn chúng ta ăn cũng khoảng 2 chén lương cơm thí dụ như vậy. Riêng cái.
Phần quan trọng mà chúng ta đề cập đến là cái lượng thịt hay cá, tính chất đạm. Thì với một người 60.
Như thế thì chúng ta cần gọi là khoảng 60 Gram đạm, nghĩa là chúng ta cần gần gần khoảng coi như.
Khoảng 300 gram thịt hay cá một ngày. Dĩ nhiên chúng ta còn nguồn đạm từ một số thực phẩm khác.
Nữa, nhưng mà cái lượng chúng ta phải tính một cách đại khái như thế. Chúng ta phải ăn đủ đạm và đủ.
Năng lượng, đó là những thành phần dinh dưỡng quan trọng trong cái mùa dịch này.